Đạt và vượt chỉ tiêu thi đua, nhiệm vụ trọng tâm trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng cuối năm. Công an tỉnh Nam Định vừa tổ chức chương trình gặp mặt tri ân nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân. Chặng đường 60 năm của lực lượng cảnh sát nhân dân Công an Nam Định có nhiều chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc, điển hình như triệt phá, bóc gỡ đường dây phạm tội về ma túy do Nguyễn Văn Tám cầm đầu.
Đây là đường dây buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy có quy mô lớn nhất toàn quốc thời bấy giờ, hay thực hiện thắng lợi chiến dịch 135 về tấn công tội phạm hình sự vào tháng 10 năm 1989 và được Bộ trưởng Mai Chí Thọ chỉ đạo nhân rộng ra cả nước.
Trong thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp, quản lý.
Căn cước công dân gắn chip điện tử, Công an tỉnh Nam Định được Bộ Công an ghi nhận là một trong hai địa phương đứng đầu toàn quốc.
Với những cống hiến, hy sinh hết mình vì nhiệm vụ, 60 năm qua, lực lượng cảnh sát nhân dân Công an Nam Định đã được Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Bộ Công an và các cấp, ngành trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
trong cuộc công dân gắn chiếp điện tử công an tỉnh nam định đã được đảng nhà nước chính phủ bộ công an và các cấp ngành trao tặng nhiều phần thưởng cao quý
Đã không ngừng cố gắng nỗ lực, liên tiếp lập nên nhiều chiến công xuất sắc.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, trên địa bàn toàn tỉnh, lực lượng chức năng đã bắt giữ trên 310 vụ, gần 590 đối tượng phạm các tội về ma túy.
So với cùng kỳ năm 2021, ít hơn về số vụ và đối tượng nhưng lại cao hơn về số lượng ma túy bắt giữ.
Điển hình là chuyên án triệt phá đường dây mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh do đối tượng Trương Quang Sĩ, 36 tuổi.
Trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ cầm đầu, thu giữ 3,8 kg ma túy đá, 492 viên thuốc lắc.
Gần đây nhất, vào ngày 17 tháng 6, đơn vị đã phối hợp với lực lượng chức năng công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ thành công đối tượng Võ Trung Hồng, 50 tuổi.
chú huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh, thu giữ 4,9 kg ma túy các loại.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, các đối tượng cũng đã có các thay đổi về phương thức thủ đoạn.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ địa phương khác về địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để bán cho các đối tượng sử dụng.
Trong đó các đối tượng thì cũng thường xuyên sử dụng các trang bị khoa học kỹ thuật, đặc biệt là các trang mạng xã hội.
Với tính chất đặc biệt nguy hiểm cho xã hội, được xem là tội phạm của các loại tội phạm.
Cho nên các đối tượng phạm tội về ma túy thường hoạt động rất tinh vi, phức tạp.
Đặc biệt là với các đối tượng có vai trò cầm đầu hoặc nắm giữ số lượng ma túy lớn.
Luôn sẵn sàng manh động chống trả.
Điều này đòi hỏi trong công tác đấu tranh phải luôn có những kế hoạch chi tiết, cụ thể.
Từ trinh sát, nắm địa bàn cho đến phương án đánh bắt đối tượng.
Để vừa hoàn thành nhiệm vụ đặt ra, vừa đảm bảo an toàn cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Trong cái quá trình mà chúng ta theo dõi cũng như là xác minh cũng như là lập cái kế hoạch bắt.
Thì chúng ta cũng phải có một kế hoạch rất là chi tiết và chặt chẽ.
Để mà đảm bảo an toàn cho các lực lượng bắt.
Cũng như các người xung quanh, cũng như là đảm bảo cái việc mà thu thập chứng cứ.
Để mà truy tố các đối tượng trước pháp luật.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, đơn vị đã trực tiếp và phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phát hiện, xử lý 45 vụ, 74 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy, khởi tố 45 vụ, 60 đối tượng.
Thu giữ khoảng 8,5 kg ma túy đá tổng hợp, 3.090 viên thuốc lắc.
Những con số này cho thấy quyết tâm đấu tranh bắt giữ tội phạm và tinh thần mưu trí.
Dũng cảm của các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Được các cấp chính quyền và nhân dân ghi nhận, đánh giá rất cao.
Thời gian tới, lực lượng phòng chống ma túy sẽ tăng cường các giải pháp phối hợp với công an các địa phương.
Đặc biệt là công an cấp xã, phường, thị trấn để tăng cường các cái giải pháp để đưa các đối tượng nghiện.
Trái phép chất ma túy để cai nghiện.
Tiếp theo là chúng tôi đấu tranh phòng ngừa.
Ngăn chặn, triệt phá các đường dây mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ địa phương khác về địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuyên truyền đối với các chủ quán bar, vũ trường, nhà trọ, nhà nghỉ.
Để họ nhận biết được các dấu hiệu các đối tượng có thể thuê mướn.
Các phòng trọ, các nhà nghỉ lợi dụng các quán bar, vũ trường để tổ chức việc sử dụng trái phép ma túy.
Phát huy những kết quả đã đạt được trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các ngành, các cấp.
Và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ đó huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy.
Ngăn chặn và từng bước đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi cộng đồng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Ngày hôm nay, gần 9.000 thí sinh đã hoàn thành thủ tục tham dự kỳ thi.
Đánh giá năng lực vào các trường học viện Công an Nhân dân.
Năm nay là năm đầu tiên Bộ Công an tổ chức kỳ thi này.
Và đến thời điểm này thì mọi công tác chuẩn bị đã hoàn tất.
Sẵn sàng cho một kỳ thi an ninh an toàn.
Ghi nhận tại Học viện An ninh Nhân dân trong buổi chiều hôm nay.
Hơn 1.600 thí sinh đã có mặt tại đây để nghe phổ biến.
Quy chế thi. Có áp lực bởi các em vừa trải qua kỳ thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông. Thế nhưng các em cũng hào hứng.
Với cách thi mới của các trường công an. Vất thì cũng vất, căng thẳng thì cũng có căng thẳng, nhưng mà vì ước mơ và màu áo thì cũng xứng đáng ạ. Trước đấy thì em cũng đã chuẩn bị một nền tảng kiến thức nhất định để có thể.
Kỳ thi đánh giá năng lực vào các trường công an được tổ chức.
Tại 7 điểm thi khác nhau trên cả nước.
Với gần 9.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Các trường, học viện Công an Nhân dân cũng đã chuẩn bị xong cơ sở vật chất.
Từ nhiều ngày trước, các phương án đảm bảo an ninh an toàn cho các khâu.
Như ra đề thi, bàn giao, vận chuyển, bảo quản đề thi, coi thi.
Làm phách, chấm thi đã được lên kế hoạch chi tiết.
Đặc biệt là vấn đề chống gian lận bằng thiết bị công nghệ cao.
Hướng dẫn cho cán bộ coi thi những phương tiện thiết bị kỹ thuật.
Mà các thí sinh có thể gian lận trong kỳ thi để cán bộ coi thi nhận biết.
Và có thể phòng ngừa được những việc đó.
Và chúng tôi cũng xây dựng những phim, những hình ảnh rất rõ nét.
Để cho cán bộ coi thi dễ dàng nhận diện.
Năm nay chúng tôi cũng đã quán triệt đến tất cả các hội đồng thi.
Các chủ tịch hội đồng thi cũng như là các điểm thi.
Giáo viên tham gia hoạt động coi thi cũng như các cán bộ được huy động.
Cho việc tổ chức cái kỳ thi này là thực hiện nghiêm túc tất cả những cái quy định.
Của Bộ Giáo dục cũng như là quy định của pháp luật.
Ngoài ra, để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các thí sinh và người nhà thí sinh.
Tham gia dự kỳ thi đánh giá năng lực năm hai nghìn hai mươi.
Các trường học viện Công an Nhân dân đã tổ chức chương trình tiếp sức mùa thi.
Bố trí tình nguyện viên hỗ trợ đón tiếp tại cổng ra vào, sắp xếp nơi ăn nghỉ.
Đảm bảo công tác an ninh trật tự, không thể có đột nhập từ ngoài vào.
Và cũng không ảnh hưởng làm mất trật tự ở trong khu vực thi.
Đối với thí sinh thì ngoài điều kiện các phòng thi.
Thì chúng tôi cũng có bố trí các khu ăn ở cho thí sinh tại khu vực trong nhà trường.
Để đảm bảo thí sinh có những điều kiện tốt nhất, đỡ ảnh hưởng đến cái kết quả của kỳ thi.
Trong các phòng thi thì đảm bảo các điều kiện là tối đa là 24 thí sinh.
Và khoảng cách ngang thí sinh ngồi ngang thì là 1,2 m.
Và trong các cái phòng thi như vậy thì đảm bảo điều kiện về ánh sáng.
Quạt mát và đặc biệt là 100% các cái phòng thi của Học viện Cảnh sát Nhân dân đều có cái điều hòa nhiệt độ.
Với phương châm tất cả vì một kỳ thi an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho thí sinh và người nhà thí sinh.
Đến nay, tất cả đã sẵn sàng.
Ngày mai 17 tháng 7, gần 9.000 thí sinh sẽ chính thức bước vào kỳ thi đánh giá năng lực vào các trường công an nhân dân.
Kết cấu bài thi sẽ gồm hai phần.
90 phút.
Và tự luận 90 phút.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với người đàn ông 47 tuổi ở phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Số tiền 7,5 triệu đồng về việc đăng tải nội dung sai sự thật.
Người này được xác định là đã dùng tài khoản mạng xã hội Facebook đăng tải nội dung sai sự thật.
Về việc Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu xem xét kỷ luật hai lãnh đạo cấp cao và lãnh đạo Hà Nội.
Nội dung nêu trên là thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng đến uy tín của cá nhân, vi phạm quy định tại điều.
5 Nghị định số 72/2013 của Chính phủ về quản lý cung cấp, sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng.
Một thông tin từ Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, đơn vị vừa chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh.
Phá thành công chuyên án, bắt một đối tượng, thu 10 bánh heroin và 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào sáng nay tại khu vực bản Cang, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, tổ công tác phối hợp bắt quả tang đối tượng.
Lầu A Co, trú tại xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu tại chỗ 10 bánh heroin và 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu đấu tranh khai thác, Lầu A Co khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng ở Myanmar đang mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, tình trạng cán bộ nhân viên y tế tại các cơ sở y tế công lập nghỉ việc, bỏ việc, chuyển ra các cơ sở ngoài công lập không phải là mới.
Tuy nhiên, chỉ trong vòng 18 tháng qua đã có tới gần 10.000 cán bộ y tế nghỉ việc, bỏ việc thì vấn đề này đang nóng trở lại.
Việc chảy máu chất xám ở các tuyến y tế công lập đang đặt ngành y tế trước nguy cơ khủng hoảng do thiếu nhân lực đảm đương nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe nhân dân, dẫn đến đứt gãy hệ thống y tế.
Có thâm niên hơn 20 năm công tác.
Tại trạm y tế thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Thế nhưng đến thời điểm này, thu nhập mỗi tháng của chị Khanh chỉ được 8 triệu bao gồm lương cộng phụ cấp.
Chị Bảo vẫn còn cao hơn người mới vào hoặc tuổi nghề ít, lương cũng chỉ từ 3 đến 4 triệu đồng.
Các cái buổi tiêm chủng này hoặc các cái đợt dịch dã này là trạm y tế làm không có giờ giấc.
Ví dụ như là cái đợt các cái đợt mà có nhiều F0 mà chúng tôi phải mang về nhập liệu ở tại nhà.
Thế nên là cái việc mà thu nhập thì thấp mà công việc thì quá tải.
Thế nên là chúng tôi cũng chỉ vì yêu nghề.
Cho nên chúng tôi cũng phải cố gắng phấn đấu để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Trạm y tế thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Có 5 người thì một bác sĩ là trạm trưởng, còn lại là y tá, y sĩ và điều dưỡng.
Trong khi đó, dân số trên địa bàn là trên 15 người.
Các đợt tổ chức tiêm vaccine dịch bệnh, trạm y tế phải đề xuất hỗ trợ nhân lực từ trung tâm y tế.
Cũng như cán bộ y tế đã nghỉ hưu.
Hiện tại đến giờ phút này.
Chúng tôi cũng chưa có cái tiền trực trực dịch cũng như là trực chuyên môn của năm 2021.
Cũng như cái việc mà thanh toán cái tiền tiêm vaccine cho người dân, giả sử như là.
Theo hướng dẫn của Bộ Tài chính, Bộ Y tế là thanh toán cho mỗi một người tiêm là được 7.500.
Nhưng không quá 150.000 trên một ngày.
Thì báo cáo các đồng chí là chúng tôi tiêm 400 hoặc 500 hoặc 1.000.
Thì chúng tôi cũng chỉ được thanh toán 150.000 trên một buổi.
Trên thực tế, có nhiều y bác sĩ đã bỏ bệnh viện công.
Ra bệnh viện tư làm việc vì có mức lương cao hơn.
Xứng đáng với công sức họ bỏ ra.
Hoặc cũng có người chuyển nghề vì điều kiện gia đình khó khăn.
Đồng lương eo hẹp không đủ trang trải cuộc sống.
Lý do quan trọng nhất là mức thu nhập của cán bộ y tế.
Hiện nay là chi trả quá thấp và không tương xứng so với công sức cũng như sự hy sinh của cán bộ y tế bỏ ra.
Như tôi là 6 triệu, vợ tôi đi làm công nhân thì cũng khá hơn, có thể được 8 triệu.
Đấy thì là tôi nghĩ rằng là sẽ rất khó để mà cho cán bộ y tế như tôi để yên tâm công tác.
Làn sóng viên chức y tế bỏ việc, nghỉ việc xảy ra tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Hiện tại, ngành y tế tp hcm lại đang đứng trước ba nguy cơ lớn là dịch chồng dịch.
Thiếu thuốc, thiếu vật tư y tế và nguy cơ thiếu hụt nguồn nhân lực y tế công lập.
Còn riêng tại thành phố Hà Nội, theo thống kê của Sở Y tế.
Đã có gần 900 nhân viên y tế xin nghỉ việc hoặc chuyển công tác.
Cập nhật 4 tháng đầu năm nay, các bệnh viện ở Hà Nội có 226 nhân viên y tế nghỉ việc.

sở cũng đã xây dựng kế hoạch tuyển dụng viên chức này
Để những nhân viên y tế có nguyện vọng đăng ký thi tuyển viên chức.
Nhân viên y tế, nhất là người có trình độ chuyên môn cao nghỉ việc sẽ dẫn đến tình trạng chảy máu chất xám trong ngành y.
Và cuối cùng, người bị ảnh hưởng vẫn là bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân nghèo.
Trên thực tế, để trở thành y bác sĩ thì phải là những học sinh xuất sắc nhất, đầu vào đã khó.
Nhưng để học ra trường và trở thành một bác sĩ được phép hành nghề độc lập thì phải mất tới gần chục năm.
Tuy nhiên, mức lương khởi điểm của họ thì cũng chỉ bằng những người ở những ngành nghề khác học trong 4 năm đại học.
Và những bất cập này đã và đang khiến cho nhiều người chuyển sang các cơ sở y tế tư nhân.
Hoặc nghỉ làm công việc khác với mức thủ lao cao gấp 3 cho đến 4 lần.
Vậy thì hệ thống y tế công lập cần phải làm gì để giữ chân các y bác sĩ trước làn sóng nghỉ việc ồ ạt hiện nay?
Thông thường, để được phép độc lập khám chữa bệnh, một bác sĩ cần học 6 năm lấy bằng bác sĩ đa khoa.
Thêm một năm lấy chứng chỉ chuyên khoa định hướng, sau đó là 1,5 năm đào tạo thực hành lấy chứng chỉ hành nghề. Tổng thời
Gian này là 8,5 năm.
Để có chuyên môn cao hơn, bác sĩ cần phải học tiếp chuyên khoa cấp 1 trong 2 năm.
Tuy nhiên, lương thấp, áp lực công việc luôn đè nặng.
Đây là vấn đề không công bằng đối với đội ngũ y bác sĩ.
Chúng ta phải tăng được cái thu nhập cho cái người lao động làm việc ở khu vực y tế công.
Tức là những cái bác sĩ, nhân viên y tế làm việc ở trong các cái bệnh viện là phải có một cái thu nhập nó tăng thêm.
Và cái thu nhập đó nó dựa trên cái cơ sở của cái tiền công, tiền lương và các cái chế độ phụ cấp.
Tuy nhiên là nó phải cao hơn ở cái mặt bằng so với lại các cái ngành nghề khác.
Nhiều chuyên gia đề xuất lương của bác sĩ nên được áp dụng mức khởi điểm tương đương bậc 2 là 2,67 thay vì 2,34 như hiện nay.
Mức phụ cấp cũng nên được điều chỉnh từ 40% lên 70% hoặc 100%.
Bệnh viện công lập.
Viên chức y tế là những người mà làm việc cho hệ thống y tế nhà nước, được hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Nhưng mà ngân sách nhà nước thì lại không chi trả cho cái khoản tiền lương này.
Cho nên theo tôi, để bảo đảm cái phần lương cứng.
Nhà nước phải bỏ cái tiền của mình ra để chi trả cho cái đội ngũ thầy thuốc, nhân viên y tế làm việc ở khu vực công.
Còn các cái thu nhập tăng thêm thì có thể là trên cái cơ sở của cái tự chủ về mặt tài chính thì các bệnh viện sẽ có cái tăng thêm.
Các chuyên gia y tế cũng cho rằng sớm có hướng dẫn và tạo điều kiện thuận lợi.
Để củng cố hoạt động tự chủ của các bệnh viện theo Nghị định 60/2021 NDCP.
Quy định cơ chế tự chủ tài chính của đơn vị sự nghiệp công lập.
Phải tạo lại những lợi thế mà bệnh viện công trước đây chiếm ưu thế.
Tôi nói ví dụ vào các cơ hội đào tạo, rồi cơ hội nghiên cứu khoa học.
Và cái cơ chế giám.
Sát chất lượng mà trong công thường có một cách nó xuyên suốt và hệ thống.
Tôi nghĩ rằng là phải làm giảm theo tính chất là làm nhẹ nhàng hơn cái gánh nặng quản lý.
Mà giao lên các cái cán bộ chuyên môn.
Trong khi xã hội ngày càng phát triển.
Việc dịch chuyển nhân lực từ y tế công sang tư là vấn đề khó tránh khỏi.
Tuy nhiên, hệ thống y tế công lập vẫn là một trong những trụ cột của an sinh xã hội.
Và nếu ngành y tế không có phương án xây dựng.
Bài bản, khoa học với chính sách tuyển dụng đãi ngộ nhân lực hợp lý.
Thì sớm muộn cũng sẽ gây ảnh hưởng trực tiếp đến việc cung cấp dịch vụ y tế ở tuyến tỉnh.
Ở vùng sâu vùng xa.